Tại thời điểm này, giá lợn giống trên địa bàn tỉnh Yên Bái liên tục tăng mạnh.
Giữ ở mức từ 100 đến 120 nghìn đồng một kg lợn giống siêu nạc.
Tạo ra rất nhiều khó khăn cho người chăn nuôi có mong muốn tái đàn.
Nguyên nhân giá lợn giống tăng cao là do cuối năm hai nghìn mười chín.
Vào thời điểm giá lợn hơi giảm mạnh, chỉ 15 20 nghìn đồng một kg.
Người chăn nuôi thờ ơ với việc tái đàn.
Nên nhiều hộ chăn nuôi đã chủ động giảm số lợn nái trong đàn lợn.
Đầu tháng 4 năm nay, khi giá lợn hơi xuất chuồng bất ngờ tăng đột biến.
Lên 47 đến 49 đồng một kg.
Thì người dân có nhu cầu tái đàn.
Trong khi lợn giống không có nguồn cung cấp.
Đã đẩy giá lợn giống cao gấp 4 đến 5 lần so với trước kia.
Trước thực trạng trên, Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Khuyến cáo người dân hết sức bình tĩnh, không tăng đàn ồ ạt.
Bởi giá lợn giống cao có nguy cơ gây thua lỗ với người chăn nuôi.
Khi giá lợn hơi xuất chuồng biến động sụt giảm.